Xã Kim Thượng. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ cũng cho biết chưa khẳng định được nguyên nhân nào là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến việc phát hiện tỷ lệ cao nhiễm HIV ở xã Kim Thượng. Vì vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ thống nhất với Bộ Y tế cử đoàn chuyên gia của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương giúp nghiên cứu đánh giá về sự việc này. Điều quan trọng nhất lúc này là tư vấn giúp đỡ một cách tốt nhất về mặt tâm lý cho những người không may bị nhiễm HIV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.